Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên năm học này phải kéo dài đến giữa tháng 7 tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, nơi được xem là chảo lửa miền Trung.
Thầy và trò vẫn ngày ngày phải dạy và học trong những căn phòng có nhiệt độ chênh lệch khá cao so với bình thường. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Dù mới hơn 8 giờ sáng, các lớp học của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Lâm Hóa đã phải chịu cái nắng gay gắt của ngày hè.
Trong không khí nóng bức và ngột ngạt, nhưng việc dạy và học của thầy và trò nhà trường vẫn diễn ra miệt mài sôi nổi.
Năm trước là lúc giờ là nghỉ hè rồi, nhưng mà năm nay thì cả mùa dịch quá, nhưng mà năm nay cũng nắng là gay gắt hơn những năm trước nữa. Vì vậy mà các em là đến lớp rất là vất vả. Trong số gần 230 học sinh của trường thì có hơn 60% học sinh người Mã Liềng thuộc dân tộc Chứt theo học.
Sau thời gian nghỉ dài ngày do dịch Covid-19, học sinh trường đi nương rẫy với cha mẹ rồi quên đi học.
Giáo viên phải đi vận động, tìm học sinh đến lớp đã khó.
Bây giờ nắng nóng, các em lên rừng hoặc xuống suối để tránh nóng nên duy trì được sĩ số còn vất vả hơn nhiều. Để cho cái kế hoạch dạy học trong sau dịch Covid thời gian nóng này thì trước hết.
Nhà trường đã khảo sát và đã làm mắc thêm hệ thống quạt và các cái phòng học thì trời nắng nó chiếu vào.
Thì nhà trường đã dán các cái tấm nỉ vào cái ô kính để là giảm cái ánh nắng chiếu vào cho các em.